Trận an ninh nhân dân gắn với thế trận quốc phòng toàn dân vững chắc. Riêng đối với xã Hưng Mỹ, huyện Cái Nước, từ một xã thuần nông xuất phát điểm thấp, tới năm 2015 đã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, trở thành xã điển hình về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc của tỉnh Cà Mau với nhiều mô hình phát triển hiệu quả, sáng tạo, có sự lan tỏa mạnh mẽ. Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá đây thực sự là một niềm vui, một điển hình cho thấy sự nỗ lực, sự đồng lòng rất lớn của chính quyền địa phương và nhân dân. Để tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, góp phần khơi dậy và phát huy vai trò sức mạnh to lớn của nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, Bộ trưởng Tô Lâm cũng mong muốn cấp ủy chính quyền địa phương các cấp tiếp tục quán triệt, tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả các chỉ đạo của Đảng, Nhà nước và hướng dẫn của Bộ Công an về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với phương châm Đảng lãnh đạo, Nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ. Mọi chủ trương.
Vận động nhân dân tham gia phong trào phải hợp lòng dân, vì lợi ích và đáp ứng yêu cầu chính đáng của nhân dân. Nhận thức sâu sắc về vị trí, vai trò, tầm quan trọng của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, mỗi cán bộ, đảng viên phải đi sâu, đi sát, thực sự thấu hiểu tâm tư nguyện vọng của nhân dân, vì lợi ích của nhân dân, thật sự gương mẫu đi đầu trong.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, đồng thời phải duy trì tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc định kỳ hàng năm và hướng về cơ sở để đông đảo nhân dân được trực tiếp tham gia. Tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức, biện pháp xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đảm bảo thiết thực, phù hợp với điều kiện hoàn cảnh cụ thể của từng đơn vị, từng địa phương, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Bộ trưởng Tô Lâm cũng đặc biệt nhấn mạnh việc phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng công an nhân dân trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tập trung nâng cao chất lượng phong trào ở các địa phương trọng điểm, chiến lược, phức tạp về an ninh trật tự.
Quan tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Trong đó có quan tâm xây dựng lực lượng công an cơ sở có phẩm chất chính trị, giỏi chuyên môn nghiệp vụ, pháp luật, gần dân, hiểu dân, sẵn sàng đồng hành, giúp đỡ khi nhân dân cần đến.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã tặng bằng khen cho một tập thể, hai cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác. Thưa quý vị, liên quan đến vụ tai nạn.